Theo báo cáo từ các trung tâm kiểm soát bệnh tật của thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Ghi nhận thêm 4 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, bao gồm hai tiếp viên hãng hàng không Việt Nam Airlines.
Thực hiện chuyến bay VN 062 từ Moscow về Vân Đồn ngày 13 tháng 5.
Và hai hành khách trên chuyến bay VN 1 từ Washington DC về sân bay quốc tế Nội Bài ngày 16 tháng 5.
Tất cả các ca dương tính trên đều được cách ly sau khi nhập cảnh, không có nguy cơ lây bệnh ra cộng đồng.
Và hôm nay đã có thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương được công bố khỏi bệnh.
Trong số 324 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 263 ca, chiếm 81.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 50.

Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.326 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 302 người, chiếm 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.929 người, chiếm 79.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú hai tám mươi.